Liên quan đến khuyến nghị của Hiệp hội Năng lượng Việt Nam để điện gió phát triển xứng tầm thì cần thiết phải có chính sách ưu tiên để phát triển điện gió dài hạn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc giao cho Bộ Công Thương nghiên cứu khuyến nghị này để quản lý phát triển điện gió và các dạng năng lượng tái tạo khác.
Hiện nhiều địa phương đang đề xuất nhiều dự án điện gió vào quy hoạch. Cà Mau đề xuất hai dự án nhà máy điện gió Khánh Tiến và nhà máy điện Cà Mau 3.
Hà Tĩnh đề xuất bổ sung 3 4 nhà máy điện gió công suất hơn 400 MW. Bạc Liêu cũng đề xuất bổ sung 470 MW điện gió.
Theo Bộ Công Thương, thì Bộ đã nhận được các đề xuất bổ sung quy hoạch, tổng cộng là gần 250 dự án điện gió.